Ngày hai tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an tiếp tục làm rõ hành vi phạm tội của Trịnh Thị Minh Huế.
Cán bộ ban kế toán tập đoàn FLC với vai trò đồng phạm giúp sức Trịnh Văn Quyết thực hiện hành vi phạm tội.
Thao túng thị trường chứng khoán và ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Thời hạn 3 tháng đối với Trịnh Thị Minh Huế.
Ngày hôm nay, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn các quyết định, lệnh tố tụng theo quy định pháp luật.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an tiến hành điều tra, xác minh đối với Trịnh Văn Quyết.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC, các cá nhân thuộc Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC.
Công ty cổ phần chứng khoán BOS và các công ty có liên quan về hành vi thao túng thị trường chứng khoán.
Che giấu thông tin trong hoạt động chứng khoán xảy ra vào ngày mười tháng 1 năm 2022.
Hai mươi hai, gây thiệt hại nghiêm trọng cho nhà đầu tư, ảnh hưởng đến hoạt động của thị trường chứng khoán Việt Nam. Ngày
ngày hai mươi chín tháng ba năm hai nghìn hai mươi
Hai mươi hai, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ban hành quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với Trịnh Văn Quyết.
Đồng thời tổ chức khám xét chỗ ở, nơi làm việc tại 21 địa điểm đối với các đối tượng liên quan.